Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét nhà ở ông Lê Tấn Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sagri tại số 22 bis Trương Định.
Quận 3 tp hcm để làm rõ những sai phạm liên quan.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 gồm Lê Tấn Hùng, sinh năm 1963, nguyên tổng giám đốc.
Cư trú tại số 22 Bít Trương Định, phường 6, quận 3, tp hcm.
Nguyễn Thành Mỹ, sinh năm 1959, nguyên Phó trưởng phòng Kế hoạch Đầu tư, cư trú tại số 157/32 Hưng Phú, phường 8, quận 8, tp Hồ Chí Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 6 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng nêu.
Trên theo quy định của pháp luật.
Tin từ thành phố Hồ Chí Minh, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 đang tạm giữ 3 đối tượng để làm rõ về hành vi buôn bán hơn 1.000 con dao tự chế.
Là hung khí nguy hiểm được nhập từ Trung Quốc về.
Ba đối tượng tên Trác Tự Cường trú tại tỉnh An Giang và Lê Phượng Linh trú tại tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra, Cường khai nhận mua giúp số dao tự chế này cho đối tượng Tô Quốc Ngọc trú tại quận Bình Thạnh.
Tiếp tục truy xét, đối tượng Ngọc khai nhận mua dao tự chế.
Nhóm người Trung Quốc thông qua ứng dụng WeChat. Từ tháng 6 năm 2019 đến nay, Ngọc nhập khoảng 1.400 cây, hiện còn khoảng 1.100 cây.
Khi giao dịch, bên nhóm người Trung Quốc cho Ngọc số tài khoản mua hàng để Ngọc chuyển khoản vào.
Còn dao tự chế Ngọc gửi cho Cường tạm giữ.
Khi nhận được hàng, Cường sẽ quản lý số hàng và bán lại mỗi cây với giá 120.000 đồng.
Khi có khách đặt hàng qua mạng, Linh là bạn gái của Cường sẽ đặt xe Grab gửi đi cho khách.
Từ một điểm nóng về hủ tục nghi kỵ cầm đồ.
Thuốc độc dẫn đến những vụ việc thương tâm đánh chết người.
Giờ đây xã vùng cao Sơn Ba, huyện Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi đã đổi thay.
Không còn xảy ra nghi kỵ cầm đồ thuốc độc gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Năm 2014, tại thôn Gò Gia, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ vì nghe lời thầy bói, hai đối tượng Đinh Văn Hút, 26 tuổi và Đinh Văn Bẻo, 21 tuổi.
Đều ở thôn Gò Gia, đã sát hại bà Đinh Thị Na, chú cùng thôn, do nghi kỵ cầm đồ thuốc độc.
Ngoài ra còn đánh trọng thương bà Đinh Thị Nới.
Vụ án khép lại với mức án thích đáng cho Đinh Văn Hút và Đinh Văn Bẻo.
Do người dân sống ở lưng chừng núi, địa hình cách trở.
Chính quyền huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã xây dựng khu tái định cư Mang Po.
Ở thôn làng Bung để đưa các hộ dân về đây sinh sống, nâng cao đời sống văn hóa cho người dân.
Bên kia cũng khó khăn khi mưa gió gì đó rồi đi phức tạp lắm.
Trước khi rồi đau ốm gì đó xuống trạm đây cũng ở đây cũng gần hơn.
Mà bên kia xa, rồi mấy em học sinh đi nữa, đi cũng khó khăn lúc mùa.
Công an huyện Sơn Hà bố trí cán bộ chiến sĩ thường xuyên có mặt tại Gò Gia, Mò O, Mang Po.
Tăng cường vận động tuyên truyền người dân đến khu tái định cư Mang Po sinh sống.
Xóa bỏ nghi kỵ cầm đồ thuốc độc và những hủ tục mê tín dị đoan khác.
Cán bộ công an huyện kiên trì bám thôn, cùng ăn cùng ở, cùng làm với dân.
Cùng các ngành chức năng vận động tuyên truyền bà con thực hiện nếp sống văn hóa mới.
Chấp hành pháp luật của nhà nước.
Nhờ đó hủ tục từng bước được đẩy lùi, vừa tập trung giải quyết điểm nóng tại thôn Gò Gia.
Trong thời gian đến thì chắc chắn chúng tôi sẽ tiếp tục là vận động tiếp bà con ở.
Cái xóm cũ.
Tức là cái Gò Gia về ổn định sau khi cái công tác giải quyết các lĩnh vực đất đai.
Rồi một số các nhu cầu khác liên quan đến cái vấn đề cuộc sống của bà con ở nơi ở khu tái định cư.
Tuy đã đạt được những kết quả đáng mừng.
Song vấn đề lo lắng nhất hiện nay là khu tái định cư Mang Po không có đất sản xuất.
Nên nhiều hộ dân ở Gò Gia vẫn kiên quyết bám trụ tại đỉnh núi.
Lực lượng công an ngoài đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân.
Cũng đã tham mưu cho chính quyền địa phương có phương kế sinh nhai khi người dân xuống khu tái định cư sinh sống.
Liên quan đến vụ tai nạn giữa xe du lịch chở từ tỉnh Bắc Giang vào Nghệ An.
Đâm vào đuôi xe container khiến một người chết và 14 người bị thương tại khu vực đoạn cầu Lồi.
Xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An.
Chiều ngày 6 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An cho biết tất cả các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đã được chuyển ra Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để tiếp tục điều trị.
Trong 14 nạn nhân bị thương được đưa vào điều trị tại bệnh viện có hai nạn nhân bị thương nặng.
Các nạn nhân còn lại bị đa chấn thương ở vùng chân tay.
Sau khi được cấp cứu kịp thời, sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Do các nạn nhân đều trú tại huyện Hiệp Hòa của tỉnh Bắc Giang.
Nên người nhà đã yêu cầu được chuyển các nạn nhân ra bệnh viện Việt Đức Hà Nội tiếp tục điều trị.
Để thuận tiện cho việc chăm sóc.
Bệnh viện Đa khoa 115 đã điều động 7 xe cứu thương vận chuyển các nạn nhân ra Hà Nội để chữa trị.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Xe du lịch biển kiểm soát 29B 19103 chở 50 hành khách gồm người lớn và trẻ nhỏ.
Trú tại huyện Hiệp Hòa của tỉnh Bắc Giang đi vào tỉnh Nghệ An để tham quan du lịch.
Đã đâm vào đuôi xe container mang biển kiểm soát 76C 04542 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 76R.
Do tài xế Nguyễn Hồng Luân, sinh năm 1982, trú tại xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa của tỉnh Quảng Ngãi điều khiển chạy cùng chiều.
Vụ tai nạn xảy ra khiến ông Nguyễn Văn Tất, 59 tuổi, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang tử vong tại chỗ.
Bốn người khác bị thương. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Nắng nóng gay gắt như hiện nay là thời điểm khiến nhiều người dễ đổ bệnh và là nguyên nhân gây sốc nhiệt.
Nhất là người cao tuổi vì đối tượng này thường có nhiều bệnh mãn tính kèm theo.
Vì vậy, khi tiết trời nắng nóng là điều kiện thuận lợi để các mầm bệnh và dịch bệnh phát triển.
Nhất là những bệnh sốc nhiệt, đột quỵ, do đó người dân cần phải hết sức đề phòng.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, số người nhập viện vì nắng nóng ngày càng nhiều.
Theo các bác sĩ chia sẻ, bệnh nhân đột quỵ gia tăng khi thời tiết nắng nóng.
Phần lớn là người cao tuổi bị đa bệnh lý, thường mắc từ 3 bệnh trở lên.
Trong đó có bệnh là yếu tố nguy cơ của đột quỵ não như tăng huyết áp, đái tháo đường, rối loạn mỡ máu. Em điều trị được gần một tuần đây rồi. Em cũng thấy mẹ em cũng đỡ hơn rất là nhiều. Thì hôm đầu vào đây thì nhiệt độ, cặp nhiệt độ thì 39 đến 41 độ. Hôm nay thì chỉ còn hơn.
Thông thường, bệnh nhân say nắng, say nóng hay xảy ra với những người phải làm việc hoặc đi quá lâu ở ngoài trời nắng.
Nhiều tia nắng chiếu thẳng vào vùng cổ và gáy.
Khi bị sốc nhiệt, người bệnh không chỉ sốt cao, mặt mũi đỏ, vã mồ hôi, mạch nhanh, có biểu hiện rối loạn thần kinh.
Mà còn có nguy cơ để lại những tổn thương não không thể hồi phục, thậm chí là tử vong. Trong thời gian vừa qua, nhiệt độ ngoài môi trường tăng rất cao, có những lúc lên đến hơn 40 độ C. Với cái điều kiện nhiệt độ khắc nghiệt như thế, với những người mà phải lao động ngoài trời, ví dụ như công nhân làm đường, công nhân xây dựng, rồi các cái công nhân mà thường xuyên phải lao động ngoài trời ấy, thì có nguy cơ rất cao tăng thân nhiệt quá mức, không đào thải, không khuếch tán nhiệt qua môi trường được và làm dẫn đến cái bệnh gọi là say nóng hoặc.
Trước điều kiện thời tiết như hiện nay, để phòng tránh say nắng, say nóng, sốc nhiệt có hiệu quả.
Người dân cần hạn chế đi lại, làm việc ngoài trời nắng.
Nếu phải ra ngoài trời, cần mặc kín để tránh sốc nhiệt, bởi sốc nhiệt dễ làm tăng huyết áp, khiến nguy cơ xảy ra tai biến.
Đặc biệt với những người bị bệnh về huyết áp, tiểu đường, mỡ máu, cần theo dõi và kiểm soát bệnh tốt.
Vẫn thu dung và điều trị cho khoảng 3 đến 5 trường hợp mà say nóng vào cấp cứu.
Chính vì thế trong cái điều kiện nhiệt độ khắc nghiệt, nhiệt độ cao trong thời gian gần đây.
Những bệnh nhân không may bị nhiễm trùng ấy, có nguy cơ tăng thân nhiệt cao hơn quá mức và làm cho bệnh trầm trọng hơn.
Và khi mà không may mà chúng ta đã phải lao động trong môi trường khắc nghiệt đó mà bị say nóng say nắng.
Thì cần được theo dõi và điều trị hợp lý.
Để đảm bảo công tác khám chữa bệnh cho người dân trong những ngày nắng nóng.
Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo các cơ sở y tế trên địa bàn tăng cường công tác y tế phòng chống nắng nóng.
Cùng với đó, yêu cầu các bệnh viện tổ chức tập huấn cho nhân viên về các biện pháp cấp cứu.
Xử lý các trường hợp say nắng, say nóng và các bệnh dịch thường gặp trong mùa nắng nóng.
Để chăm sóc tốt nhất sức khỏe cho những người bệnh.
Tháng 7, công ty cổ phần Viwaco thuộc Tổng công ty cổ phần Vinaconex đã có thông báo gửi tới các khách hàng.
Về việc tình trạng nước sông Đà tại hồ thủy điện Hòa Bình đang xuống rất thấp.
Có thể dẫn đến nguy cơ phải tạm ngừng cấp nước.
Về phía nhà máy thủy điện Hòa Bình, lãnh đạo nhà máy này cũng cho biết với mực nước hiện nay của đập thủy điện.
Hoàn toàn có thể đáp ứng nhu cầu nước sạch sinh hoạt của người dân ở khu vực.
Phía công ty nước sạch sông Đà đã có kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các cơ quan liên quan khẩn cấp điều tiết vận hành nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Để nguồn nước sông Đà phía hạ lưu không bị cạn kiệt, đủ nước cho công ty vận tải vận hành sản xuất.
Trước thông báo trên thì người dân Hà Nội tỏ ra rất lo lắng vì đợt nắng nóng vừa quay trở lại.
Nếu thiếu nước thì rất khó khăn trong sinh hoạt cho các hộ dân.
Tại khu vực duyên hải Nam Trung Bộ, nắng nóng kéo dài trong những ngày vừa qua.
Khiến tình hình sản xuất vụ lúa hè thu và cuộc sống của người dân tỉnh Phú Yên.
Bị đảo lộn. Có thời điểm nguồn nước trên các sông giảm mạnh, đặc biệt là trên sông Ba.
Đã khiến cho việc cấp nước sản xuất gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, ở nhiều xã miền núi của tỉnh Phú Yên, nước sinh hoạt cho người dân và gia súc cũng thiếu hụt nghiêm trọng.
Vào những thời điểm bình thường, nước trên sông Ba lúc nào cũng chảy tràn qua đập đầu mối của công trình thủy nông Đồng Cam.
Thế nhưng hơn một tuần qua, nước trên sông Ba giảm xuống dưới tràn.
Đã khiến lượng nước vào hai kênh chính Nam và chính Bắc không đủ công suất thiết kế.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Để đủ nước vào cống, lưu lượng nước trả về đập đầu mối phải đạt ít nhất 30 mét khối mỗi giây.
Thiếu nước tưới cho hàng trăm hecta lúa cuối kênh đang bị khô hạn.
Công ty phải huy động máy bơm có công suất lớn để bơm nước cứu lúa. Nay mực nước đã âm dưới tràn và để đảm bảo.
Công ty hiện nay cũng đã lắp các cái máy bơm điện dã chiến.
Để mà bơm nước sông vào các cống đầu kênh để mà cung cấp nước tưới.
Lúc này nắng nóng tiếp tục gay gắt, lượng nước bốc hơi rất nhanh.
Hiện có hơn 1.000 hecta lúa hẻ thu nằm cuối các tuyến kênh thủy lợi đang bị khô hạn nặng.
Và số diện tích bị hạn đang gia tăng do thiếu hụt nguồn nước.
Còn ở những cánh đồng không nằm trong hệ thống thủy lợi.
Người dân chấp nhận mất trắng vì không còn nguồn nước để bơm tưới.
Nước sông Ba cạn cũng đã ảnh hưởng đến việc lấy nước để xử lý cung cấp nước sinh hoạt.
Tại các địa phương ven sông.
Còn ở các xã miền núi Phú Yên, hơn 5.200 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Từ hơn một tháng nay, nhiều hộ dân phải mua nước sinh hoạt cho cả nhà và gia súc.
Đồng cho mỗi xe nước, vừa người vừa gia súc uống.
Bình quân, mỗi tháng người dân phải chi từ 400 cho đến 500 nghìn đồng để mua nước.
Những hộ không có điều kiện thì phải đi hàng cây số để lấy nước về dùng.
Thì không có tiền phải nhín vào nước uống vậy làm sao, khô hạn quá làm sao. Ừ. Mình không có mình phải mua chung uống như bò rồi đấy.
Chuẩn bị các trang thiết bị, phương tiện để hỗ trợ cho người dân trong việc mà bơm hoặc là hỗ trợ là cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Trước tình hình này, các địa phương đang kiến nghị tỉnh Phú Yên hỗ trợ 4,5 tỷ đồng để giải quyết tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Ổn định đời sống trước mắt cho người dân tại các vùng thiếu nước sinh hoạt, vượt qua.